Nông dân trồng lúa nếp ở Đồng Tháp đang rất phấn khởi khi vụ đông xuân này lúa nếp trúng mùa được giá.
Mỗi hecta lúa nếp nông dân thu lợi nhuận cao gấp đôi so với trồng lúa.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đồng Tháp cho biết, hiện nông dân ở các huyện ở Đồng Tháp như Tháp Mười, Tân Hồng, Hồng Ngự, Lấp Vò.
Đang thu hoạch rộ nếp với năng suất đạt 7,5 đến 8 tấn một hectare, với giá bán hiện tại là 6.500 đồng một kg tại ruộng, cao hơn cùng kỳ 1.000 đồng một kg.
Theo tính toán trừ các khoản chi phí đầu tư, nông dân thu lợi nhuận gần 20 triệu đồng một hectare.
Theo các thương lái, lúa nếp bên cạnh được tiêu thụ trong nước còn xuất sang các nước lân cận khu vực Đông Nam Á.